Khê và quận Liên Chiểu, thành phố Đà Nẵng. Trước đó vào tối ngày 14 tháng 2, khi thấy anh Hà Gia Huy, 23 tuổi, trú tại phường Hòa Khê, quận Thanh Khê, đang làm việc tại một.
Phê trên đường Kỳ Đồng. Các thanh niên trên đã rủ nhau cầm mã tấu kéo đến quán để giải quyết mâu thuẫn. Khi Hồ Hải Hưng cùng với một vài thanh niên khác xông vào đập phá bàn ghế và chém anh Huy ở tay, thì Phan Thành Đạt tiếp tục dùng mã tấu chém một nhát vào đầu đã khiến cho anh Huy gục tại chỗ.
Anh Huy được đưa đi cấp cứu ngay sau đó và qua cơn nguy kịch.
Nhận được tin báo, công an quận Thanh Khê đã khẩn trương vào cuộc.
Và sau 24 giờ đã xác định được 10 thanh thiếu niên nói trên.
Là thủ phạm gây ra vụ việc cố ý gây thương tích nghiêm trọng trên địa bàn.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận vì mâu thuẫn với nhóm của anh Huy.
Ở một tiệm internet nên đã rủ nhau cầm mã tấu đi trả thù.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Đồng Xoài.
Tỉnh Bình Phước vừa thực hiện lệnh bắt và khám xét khẩn cấp.
Đối tượng Nguyễn Văn Sương, chú tại xã Thuận Phú, huyện Đồng Phú.
Để điều tra về hành vi đánh bạc dưới hình thức ghi số đề.
Và Xưa là đối tượng đã từng có tiền án về tội đánh bạc.
Nguyễn Thái Điền, chú tại thành phố Đồng Xoài.
Đến công an thành phố Đồng Xoài xin đầu thú và khai báo.
Nợ Nguyễn Văn Sương 120 triệu đồng tiền thua bạc.
Cơ quan điều tra công an thành phố Đồng Xoài đã ra lệnh giữ.
Và khám xét khẩn cấp đối với Nguyễn Văn Sương.
Thu giữ nhiều tài liệu có liên quan đến việc ghi số đề.
Cơ quan cảnh sát điều tra đã xác định được.
Từ ngày 16 tháng 10 năm 2019 đến ngày 14 tháng 2 năm hai nghìn.
Nguyễn Văn Sương đã ghi đề tổng số tiền hơn 1 tỷ 400 triệu đồng.
Sau khi Sương bị tạm giữ hình sự, có thêm Lâm Thế Du, chú tại huyện Đồng Phú.
Đến cơ quan điều tra công an thành phố Đồng Xoài đầu thú.
Vì đã đánh bạc với Sương và nợ số tiền 200 triệu đồng.
Cơ quan điều tra công an thành phố Đồng Xoài đang tạm giữ hình sự.
Cả ba đối tượng để phục vụ công tác điều tra.
Vào khoảng 22 h ngày 16 tháng 2, Phòng Cảnh sát Hình sự.
Phối hợp với phòng cảnh sát cơ động công an tỉnh Hậu Giang.
Đã bắt quả tang 11 đối tượng đang đánh bài ăn thua bằng tiền.
Tại một căn nhà hoang giữa đồng ở khu vực 2, phường 5, thành phố Vị Thanh, tỉnh Hậu Giang.
Tạm giữ gần 80 triệu đồng.
Phát hiện lực lượng công an.
Nhiều đối tượng đánh bạc đã nhảy xuống kênh, băng đồng bỏ chạy nhưng không thoát.
Cơ quan công an tạm giữ tại hiện trường 16 bộ bài tay, 7 điện thoại di động.
Gần 80 triệu đồng.
Điểm cờ bạc này mới xuất hiện gần đây nhưng được tổ chức rất tinh vi.
Các đối tượng chỉ đánh bạc vào lúc nửa đêm và luôn có người canh gác.
Thưa quý vị, trong khi dịch vẫn chưa được kiểm soát thì để bảo vệ bản thân.
Biện pháp quan trọng nhất theo khuyến cáo của Bộ Y tế.
Vẫn là thường xuyên xúc miệng và rửa tay với nước sát khuẩn diệt trùng.
Bên cạnh đó thì với những người có biểu hiện như ho, ốm.
Hoặc những người chăm sóc người bệnh thì cần thiết phải đeo khẩu trang y tế.
Đó cũng là lý do đã khiến cho những mặt hàng này trở thành món hời.
Của nhiều kẻ làm ăn thất đức, lợi dụng dịch bệnh để trục lợi cá nhân.
Và ghi nhận của phóng viên ANTV tại tỉnh Lạng Sơn.
Đây là vụ vận chuyển hơn 6.000 chiếc khẩu trang y tế và 29.000 chiếc găng tay.
Không có giấy tờ chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Mà công an huyện Lộc Bình phối hợp với đội quản lý thị trường số 3.
Và đồn biên phòng cửa khẩu Chi Ma phát hiện bắt giữ ngày 5 tháng 2.
Do biết nhu cầu về khẩu trang và các thiết bị y tế của người dân.
Tại khu vực biên giới đang tăng cao.
Nên Ngô Bình Dương, chú tại tỉnh Quảng Ninh, là lái xe kiêm chủ hàng.
Đã mua thu gom số khẩu trang và găng tay y tế không rõ nguồn gốc.
Rồi vận chuyển lên Lạng Sơn để bán kiếm lời.
Tiếp đó vào hồi 5 giờ ngày 12 tháng 2.
Tại khu đô thị Phú Lộc 4, phường Vĩnh Trại, thành phố Lạng Sơn.
Phòng Cảnh sát Kinh tế phát hiện bắt giữ 37.500 chiếc khẩu trang y tế.
Không có hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Chủ sở hữu lô hàng là Nguyễn Tiến Thành, trú tại thành phố Lạng Sơn.
Khai nhận mua số khẩu trang không có nguồn gốc trên.
Về bán lại cho người dân thành phố Lạng Sơn để kiếm lời.
Đội cảnh sát kinh tế công an huyện Cao Lộc.
Cũng đã triển khai thực hiện quyết liệt các kế hoạch của lãnh đạo đơn vị.
Đề ra. Thì qua đó cũng đã phát hiện một số vụ việc.
Các đối tượng lợi dụng tình hình để trục lợi.
Xuất lậu các thiết bị, sản phẩm thiết bị sang Trung Quốc bằng cái đường mòn lối mở.
Qua đó để ổn định tình hình địa bàn.
Cũng như là để quần chúng nhân dân được sử dụng các cái thiết bị y tế đúng với lại sản phẩm chất lượng.
Qua đẩy mạnh công tác nắm tình hình tại khu vực biên giới.
Ngày 10 tháng 2, tổ công tác công an huyện Cao Lộc phát hiện một số đối tượng.
Đang vận chuyển hàng hóa tại thôn Co Luồng, xã Bảo Lâm, huyện Cao Lộc.
Để đưa sang Trung Quốc.
Khi thấy lực lượng chức năng, các đối tượng vứt lại hàng hóa và bỏ chạy.
Kiểm tra bên trong các thùng các tông có 27 chiếc khẩu trang không có chủ sở hữu.
Không có giấy tờ chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Cũng trong ngày, Công an huyện Văn Lãng phối hợp với đội quản lý thị trường số 7.
Đã phát hiện xe ô tô do Lê Bằng Giang, chú tại tỉnh Hà Nam điều khiển.
Vận chuyển hơn 119 chiếc khẩu trang y tế không rõ nguồn gốc xuất xứ.

Đã chủ động nắm chắc tình hình địa bàn.
Và phối hợp với lực lượng công an, biên phòng và các lực lượng ở khu vực biên giới.
Nắm chắc tình hình, kiểm tra, xử lý nghiêm các trường hợp vận chuyển.
Buôn lậu các mặt hàng thiết bị y tế để xuất lậu qua biên giới.
Xuất lậu để tạo ra khan hiếm cái mặt hàng, đặc biệt là mặt hàng khẩu trang ở trên địa bàn.
Việc liên tiếp đấu tranh phát hiện các vụ buôn bán vận chuyển khẩu trang và.
Các thiết bị y tế không rõ nguồn gốc.
Đã góp phần ngăn chặn các sản phẩm không bảo đảm an toàn đến tay người tiêu dùng.
Thực hiện hiệu quả công tác phòng chống dịch bệnh.
Hạn chế đến mức thấp nhất nguy cơ lây nhiễm bệnh dịch covid mười chín.
Tuy nhiên, bên cạnh nỗ lực của các lực lượng chức năng.
Mỗi người dân cần nêu cao tinh thần trách nhiệm vì cuộc sống cộng đồng.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Nguyễn Bá Thân.
Sinh năm 1992, hộ khẩu thường trú tại xã Ea Leo, huyện Ea Leo, tỉnh Đắk Lắk.
Về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Còn về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hồ Chí Minh.
Cũng ra quyết định truy nã đối với đối tượng Lê Quang Long.
Sinh năm 1983, hộ khẩu thường trú tại xã Ninh Gia, huyện Đức Trọng, tỉnh Lâm Đồng.
Có nốt ruồi nổi ngay cánh mũi trái.
Và đối tượng Phạm Công Nghiệp.
Sinh năm 1981, hộ khẩu thường trú tại xã Hoài Khánh, huyện Cái Bè, tỉnh Tiền Giang.
Phải nhận quyết định truy nã của cơ quan cảnh sát điều tra công an quận 8, tp Hcm.
Về tội hủy hoại tài sản.
Dù với bất cứ tội danh nào.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng.
Hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an theo số máy đường dây nóng.
Hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi.
Hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để bảo đảm an toàn.
Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.
Và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.